Tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Đang có chuyến thăm chính thức Việt Nam từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 11.
Ngay sau lễ đón, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev.
Tại lễ đón, hai thủ tướng đã cùng duyệt đội danh dự.
Chuyến thăm của Thủ tướng Liên bang Nga Dmitry Medvedev tới Việt Nam diễn ra trong bối cảnh năm 2019, 2020.
Hai nước sẽ tổ chức năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Và 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Liên bang Nga lần này nhằm tiếp tục phát triển tích cực.
Các lĩnh vực hợp tác như chính trị, kinh tế thương mại, an ninh quốc phòng, khoa học, công nghệ.
Giáo dục đào tạo, văn hóa du lịch, hợp tác giữa các địa phương hai nước.
Ngay sau lễ đón Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi hội đàm với Thủ tướng Nga.
Tại cuộc hội đàm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá kết quả đạt được trong hợp tác giữa hai nước Việt Nam, Liên bang Nga.
Thời gian qua, thảo luận và thống nhất các phương hướng và các biện pháp cụ thể nhằm thúc đẩy hợp tác song phương thời gian tới.
Hai thủ tướng cùng chung đánh giá về quan hệ đặc biệt, truyền thống hữu nghị, đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Nga.
Quan hệ chính trị tin cậy cao, đối thoại thường xuyên giữa lãnh đạo cấp cao hai nước, sự phối hợp chặt chẽ và hiệu quả trên trường quốc tế.
Trở thành nền tảng vững chắc cho sự phát triển bền vững trong mối quan hệ hai nước.
Mối quan hệ đó ngày càng năng động và hiệu quả.
Để củng cố thực chất quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nga, hai bên đã nhất trí tiếp tục tăng cường quan hệ chính trị tin cậy.
Duy trì trao đổi đoàn các cấp, nhất là cấp cao, phối hợp chặt chẽ trong năm hai nghìn hai mươi.
Tổ chức thành công năm Việt Nam tại Nga và năm Nga tại Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 25 năm ký hiệp ước về các nguyên tắc cơ bản của quan hệ hữu nghị Việt Nam Nga và 70 năm quan hệ ngoại giao hai nước.
Hai bên đã trao đổi nhiều vấn đề quốc tế và khu vực hai bên cùng quan tâm.
Trong đó có việc tăng cường nỗ lực nhằm gìn giữ hòa bình, ổn định, bảo đảm an ninh an toàn, tự do hàng hải, hàng không.
Giải quyết hòa bình các tranh chấp ở Biển Đông phù hợp với luật pháp quốc tế.
Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982 trên tinh thần tuyên bố về ứng xử của các bên ở Biển Đông DOC.
Và tiến tới Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC.
Hai bên thảo luận tất cả các phương hướng phát triển hợp tác giữa hai nước.
Trong đó có cả mối quan hệ chính trị ngoại giao, kinh tế thương mại, khoa học kỹ thuật.
Thủ tướng Medvedev cho biết buổi hội đàm hôm nay đã khẳng định một lần nữa rằng hai đất nước chủ trương trước sau như một.
Tiếp tục phát triển mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Về hợp tác kinh tế thương mại, Thủ tướng Medvedev cho rằng nhờ bắt đầu triển khai hiệp định FTA giữa Liên minh Kinh tế Á Âu và Việt Nam.
Kim ngạch trao đổi hàng hóa giữa hai nước tăng đáng kể, năm ngoái tăng gần 1/3 và xu thế này vẫn duy trì được trong mấy tháng đầu năm nay.
Nga chủ trương tiếp tục nỗ lực nhằm đa dạng hóa cơ cấu thương mại song phương, sao cho tăng tỷ trọng của sản phẩm công nghệ cao.
Và cũng sẽ tiếp tục nỗ lực để tăng cường hợp tác trong ngành công nghiệp, năng lượng dầu khí, giao thông vận tải.
Đồng thời sẽ tiếp tục mở rộng thanh toán bằng hai đồng nội tệ của hai nước.
Thủ tướng Nga cho rằng một điều quan trọng là mối quan hệ giữa hai nước không chỉ thể hiện thông qua việc trao đổi đoàn cấp cao.
Có mối quan hệ chính trị, kinh tế thành công mà cả giao lưu giữa người dân hai nước ngày càng tích cực.
Hai bên thực sự quan tâm tới phong tục, tập quán và lịch sử của hai đất nước.
Theo Thủ tướng Medvedev, một trong những biểu hiện tốt nhất là số lượng khách du lịch Nga và Việt Nam sang thăm hai nước ngày càng đông.
Năm sau, hai nước sẽ tổ chức năm Nga tại Việt Nam và năm Việt Nam tại Nga.
Đây là cơ hội tốt để người dân hai nước có thể tiếp cận văn hóa, phong tục tập quán của nhau.